Một vụ tai nạn lao động do điện giật vừa xảy ra tại công trình xây dựng trên quốc lộ 14.
Thuộc khu phố Phú Cường, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng nay, nữ công nhân tên Hồng, 40 tuổi, trú thành phố Đồng Xoài.
Cùng với nhóm thợ đang thực hiện thi công xây dựng một căn nhà trên đường quốc lộ mười bốn.
Trong quá trình chị Hồng cùng với một người thợ khác đưa thép lên trên lầu 1 của căn nhà.
Bất ngờ mọi người nghe tiếng nổ lớn, vụ việc khiến chị Hồng bị điện giật, cháy quần áo.
Dòng điện sau đó được ngắt kịp thời.
Các công nhân đã đưa chị Hồng đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Trong tình trạng bỏng nặng nửa người cùng hai bàn tay.